Kính chào quý vị và các bạn.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối với năm bị cáo Nguyễn Thị Rành, Nguyễn Thị Chính, Nguyễn Anh Hùng, Văn Bá Cảnh.
Cùng chú tại tỉnh Tiền Giang và Nguyễn Hoàng Phương, chú tại tp Hồ Chí Minh.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 4 năm 2021,
Bị cáo đã có hành vi gia nhập tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài việc tham gia tổ chức, Rành còn là người xúi dục, hoạt động đắc lực, lôi kéo Chính, Hùng và Cảnh cùng tham gia.
Còn Phương giúp cho các bị cáo trong vụ án gia nhập tổ chức phản động, nhận chuyển tiền của tổ chức phản động cho các bị cáo khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã thu giữ nhiều tăng vật như cờ vàng có ba sọc màu đỏ, khăn tròn cổ, điện thoại và một số đồ vật có liên quan.
Tại phiên tòa, năm bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội. Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Rành 16 năm tù, Nguyễn Hoàng Phương 14 năm tù, Nguyễn Thị Chính 8 năm tù, Nguyễn Anh Hùng 6 năm tù và Văn Bá Cảnh 5 năm tù.
Sau hơn 2 tháng đấu tranh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an thị xã Phú Mỹ đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ nhóm 3 đối tượng, thu giữ 3,8 kg ma túy dạng đá, 492 viên thuốc lắc.
Đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu này do đối tượng Trương Quang Sĩ, trú tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cầm đầu.
Vào tối ngày 18 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an thị xã Phú Mỹ tiến hành bắt giữ đối tượng Trương Quang Sĩ cùng đồng bọn là Bùi Minh Âu, trú tại thành phố Bà Rịa và Đặng Vi Phương, trú tại thị xã Phú Mỹ.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tăng vật là 3,8 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 492 viên thuốc lắc, 3 cân điện tử, 4 điện thoại di động và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Sĩ khai nhận đã mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh với số tiền gần 800 triệu đồng, sau đó đem về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái cũng vừa phát hiện bắt quả tang vụ mua bán trái phép chất ma túy, gần 17.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 15 h 30 phút ngày 20 tháng 4, tại khu vực thôn Ả Thượng, xã Nghĩa Phúc, thị xã Nghĩa Lộ, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái phát hiện bắt quả tang đối tượng Hờ A Phành, trú tại huyện Trạm Tấu, thu giữ một gói ni lông chứa các viên nén nhỏ màu xanh và màu hồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ 53 túi ni lông, bên trong đều có chứa các viên nén màu hồng và màu xanh. Qua giám định, toàn bộ số tang vật bị thu giữ đều là ma túy tổng hợp, số lượng gần 17.000 viên, tổng trọng lượng hơn 1,6 kg.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 3 lần bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Feso, phường Võ Thị Sáu, quận 3 và phát hiện hàng trăm người dương tính với ma túy, Công an quận 3 đã tiến hành khởi tố vụ án và Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt nhiều đợt kiểm tra xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm tương tự như là trường hợp quán bar Feso.
Ngày 13 tháng 2, Công an tp Hcm phối hợp cơ quan liên quan bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Ferso, đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Phát hiện 78 người dương tính với chất ma túy.
Vào 0 giờ 20 phút ngày 9 tháng 4, qua kiểm tra tại quán bar này, công an tiếp tục phát hiện 74 khách cùng 14 nhân viên quán bar dương tính với chất ma túy.
Tiếp đó rạng sáng ngày 15 tháng 4, tại thời điểm kiểm tra, nơi đây có hơn 1.000 khách, trong đó hàng chục khách có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, tiếp tục ghi nhận có 24 người dương tính với ma túy.
Điều đáng nói là sau 3 lần kiểm tra, cơ sở này vẫn liên tục vi phạm các lỗi như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí sắp xếp vật tư hàng hóa phương tiện giao thông và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn và có dấu hiệu buông lỏng quản lý để khách sử dụng ma túy.
Đối với cơ sở cố tình mà vi phạm nhiều lần thì chúng tôi đã có văn bản đề nghị cơ quan có liên quan là rút giấy phép, không cho họ tiến hành tiếp tục kinh doanh.
Mặc dù các cơ sở này thì theo tôi nắm được là hiện nay là có hình thức là đối phó, là thay đổi cái chủ đứng tên giấy phép kinh doanh, nhưng mà công an quận 3 sẽ kiên quyết đeo bám và sẽ tiếp tục đề nghị những cơ quan có liên quan không tạo điều kiện kinh doanh cho họ nếu họ tiếp tục vi phạm.
Đồng thời thì công an quận 3 cũng có là phối hợp với lại trao đổi với viện kiểm sát tiến hành là khởi tố vụ án hình sự tổ chức tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trên những cái điểm phức tạp này và sẽ điều tra tập trung điều tra truy tố những đối tượng có liên quan để xử lý theo pháp luật.
Việc buông lỏng quản lý sử dụng chất kích thích ma túy trong các quán bar hiện nay là nguy cơ tiềm ẩn gây mất an ninh trật tự và gia tăng số người nghiện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc khởi tố vụ án hình sự, thì những người được phát hiện dương tính tại quán bar Ferso sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp Hcm cho biết, ngoài quán bar Ferso thì đầu năm đến nay, đơn vị đã phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra 44 lượt cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự và dịch vụ nhạy cảm.
Qua kiểm tra phát hiện 40 trường hợp vi phạm, trong đó phát hiện một đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép ma túy, hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy, 336 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.